Tại cuộc gặp mặt, hơn 500 đại biểu là thương binh nặng đại diện cho hơn 12.000 thương binh nặng và các thương binh trên cả nước, nhiều cảm xúc, nhiều chia sẻ cũng như mong muốn được các cựu chiến binh gửi gắm.
Thương binh Cabo Iro, thương binh 1 trên 4 và là một trong hai đại diện thương binh nặng nhất của tỉnh Đắk Lắk ra tham dự lễ tuyên dương. Ông chia sẻ.
thương binh cabo iro thương binh một trên bốn và là một trong hai đại diện thương binh nặng nhất của tỉnh đắk lắk ra tham dự lễ tuyên dương ông chia sẻ
Các cơ sở nuôi dưỡng, điều dưỡng đều chung một ý chí, một nghị lực phi thường vươn lên, chiến thắng bệnh tật, ổn định cuộc sống. Đặc biệt là tâm niệm, thương binh cần là tấm gương sáng trong cuộc sống, học tập, lao động cho thế hệ sau.
Cá nhân tôi là một thương binh thì như Bác Hồ nói là tàn không phế, mình cố gắng mình vượt qua lúc mà kháng chiến để giành độc lập.
Tới giải phóng rồi thì đúng là mình cũng thở phào và nhìn thấy đất nước nó thay đổi từng giờ, từng ngày.
Cá nhân thương binh liệt sĩ phải sống làm gương cho xã hội.
Chứ bây giờ mà chính những người thương binh, gia đình liệt sĩ mà có con nó tệ hại thì hơi buồn đó.
Bên cạnh công tác biểu dương trực tiếp, quan tâm với các thương binh, mong mỏi của các bác các chú vẫn là mong muốn thế hệ con cháu nhận được sự quan tâm hơn nữa từ Đảng và Nhà nước để có thể tiếp tục đóng góp công sức vào xây dựng phát triển kinh tế đất nước.